Mặc dù đã có xu hướng giảm, nhưng trên thực tế, nạn tảo hôn vẫn đang là câu chuyện nhức nhối tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của các ban ngành, chính quyền, các cấp hội phụ nữ cũng đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp hiệu quả.
Chung tay đẩy lùi nạn tảo hôn và hôn nhân cận huyết trên địa bàn.
Câu lạc bộ gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống được đề cập tới trong phản ánh sau đây là một mô hình tiêu biểu như thế.
Mới bước sang tuổi 17, nhưng cô gái người Dao đỏ Triệu Thị Khé đã đi làm dâu được 3 năm.
Và trong 3 năm ấy, sớm phải gánh trên vai trách nhiệm làm vợ làm mẹ.
Khé cũng day dứt bởi đứa con trai đã hơn 1 tuổi của mình vẫn chưa được làm giấy khai sinh.
Do Khé vẫn chưa đủ tuổi để đăng ký kết hôn, chưa được có tên trong sổ hộ khẩu của nhà chồng.
Bây giờ mình làm con dâu rồi thì mình lại có con nữa thì mình phải chăm lo cho con này.
Với lại là.
Mình còn chưa có kinh nghiệm về nuôi con nữa thì điều đấy là cũng rất là khó khăn.
Con thì hay ốm đau, với lại là không đủ tuổi kết hôn thì không làm được giấy khai sinh cho con.
Thì mình lúc ốm đau ấy, thì đi bệnh viện thì tốn rất là nhiều tiền, với lại là rất phức tạp luôn ạ.
Tại thôn Tằng Loỏng 2, tình trạng tảo hôn vẫn còn diễn ra khá phổ biến.
Mỗi năm vẫn có tới hai ba trường hợp như Triệu Thị Khé.
Trước thực tế đó, Hội Phụ nữ thị trấn Tằng Loỏng ra mắt mô hình gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống với 15 thành viên tham gia.
Câu lạc bộ đã tổ chức được nhiều hoạt động tích cực trong tuyên truyền vận động người dân không vi phạm tảo hôn, hôn nhân cận huyết.
Bước đầu thì chị em vẫn còn hơi e ngại, nhưng mà về sau thì chị em cũng tham gia vào cái hoạt động của mô hình rất là hào hứng, không có chuyện gì.
Vậy là chị em không không.
E ngại một cái gì cả.
Chúng tôi đã tham gia vào cái công tác tuyên truyền, vận động những cái hộ gia đình mà có ý định cho con em mình kết hôn.
Việc lấy chồng, lấy vợ lấy chồng chưa đủ tuổi theo quy định của pháp luật.
Và kết quả chúng tôi đem lại đó là từ việc mô hình thì chúng tôi đã nâng cao được cái nhận thức của bà con nhân dân về các tác hại của tảo hôn.
Và làm sao cho phấn đấu trong thời gian tới, trong thôn cũng như trên địa bàn toàn thị trấn sẽ không còn những trường hợp tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống xảy ra tại địa phương nữa.
Tuy chỉ mới đi vào hoạt động nhưng với những hoạt động thiết thực hiệu quả, mô hình gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống đã thu hút ngày càng đông hội viên tham gia.
Giúp thay đổi nhận thức của người dân và làm thay đổi suy nghĩ của ngay chính những thành viên trong gia đình mình, góp phần đẩy lùi tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống trên địa bàn.